Từ tháng 2 năm 2016 đến nay, Cổng Góp ý Đà Nẵng đã triển khai nhiều kênh tiếp nhận khác nhau.
Bao gồm đường dây nóng 1022, cổng góp ý tại địa chỉ truy cập gópy.danang.gov.vn.
Mạng xã hội Facebook, Zalo tổng đài 1022 hoặc email 1022a@danang.gov.vn.
Ứng dụng Góp ý Đà Nẵng và ứng dụng Kuho.
Qua đó tiếp nhận phản ánh của người dân để chuyển tới các cơ quan liên quan xử lý.
Và trả kết quả cho người dân trong vòng 7 ngày.
Chỉ tính riêng trong quý 1 năm nay, Cổng góp ý Đà Nẵng đã tiếp nhận hơn 1.800 lượt ý kiến phản ánh.
Về các vấn đề an toàn thực phẩm, an ninh trật tự, giao thông, môi trường.
Các cơ quan chức năng đã xử lý và phản hồi hơn 1.700 ý kiến, có 98 ý kiến đang được xử lý.
Và trong thời gian tới, cổng góp ý sẽ tiếp tục được nâng cấp mở rộng để người dân dễ dàng sử dụng.
Đồng thời tăng cường tính chuyên nghiệp trong khâu tiếp nhận, xử lý và phản hồi.